Thưa quý vị và các bạn, từ ngày hôm nay người dân có thể làm tất cả các thủ tục đăng ký quản lý xe mà không cần phải đến trụ sở cơ quan công an.
Cụ thể, quý vị và các bạn có thể vào website cảnh sát giao thông vn để hoàn thiện hồ sơ, thủ tục, trình tự đăng ký, lệ phí đăng ký xe.
Đồng thời chủ động đăng ký trước địa điểm, số điện thoại của từng điểm đăng ký xe trên toàn quốc.
Đặc biệt là có thể khai báo trực tuyến khi phương tiện bị mất cắp giấy đăng ký xe hoặc biển số.
Truy cập vào website canhsatgiaothong.vn, chọn chuyên mục đăng ký khai báo phương tiện.
Đây là những bước đơn giản để người dân có thể biết được đầy đủ tất cả thông tin và các nội dung liên quan đến đăng ký quản lý phương tiện.
Thông qua cổng thông tin điện tử của Cục Cảnh sát Giao thông, người dân có thể ở nhà hoàn thiện hồ sơ thủ tục, trình tự đăng ký, lệ phí đăng ký xe.
Cũng như địa điểm, số điện thoại của từng điểm đăng ký xe trên toàn quốc.
Chúng tôi đã số hóa toàn bộ các cái quy trình thủ tục, rồi các cái quy trình, cái điều mà nhân dân muốn và cái điều cảnh sát giao thông phải làm trong đăng ký quản lý phương tiện.
Nên cái website cảnh sát giao thông là một cái địa chỉ đầy đủ tất cả các thông tin, địa phương hóa tất cả các cái nội dung có liên quan đến đăng ký quản lý phương tiện của người dân.
Để người dân dễ dàng giao tiếp với cảnh sát giao thông và giao tiếp cụ thể với từng đơn vị cảnh sát giao thông trong đăng ký quản lý phương tiện.
Tạo ra một cái môi trường điện tử.
Để chúng ta có thể cải cách phục vụ người dân tốt nhất.
Khi cảnh sát giao thông nhận được thông tin thì phản hồi lại người dân thông qua điện thoại, thông qua thư điện tử.
Không chỉ những thông tin cơ bản về phương tiện, chuyên mục cũng có thiết kế các tính năng để người dân chủ động khai báo đối với xe mất cắp, mất giấy đăng ký xe, mất biển số, mất hồ sơ phương tiện, xe hư hỏng không sử dụng được, xe hết niên hạn sử dụng, xe đã bán cho người khác nhưng chưa làm thủ tục sang tên.
Không phải đến các cơ quan đăng ký khai báo như trước đây.
Bên cạnh đó, việc người dân ở nhà để hoàn thiện thủ tục đăng ký, khai báo phương tiện còn giúp giảm tiếp xúc, giảm nguy cơ lây lan dịch bệnh và đặc biệt là thủ tục hành chính rõ ràng đầy đủ.
Đồng thời nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước của lực lượng cảnh sát giao thông về phương tiện giao thông trong tình hình mới, xây dựng chính phủ điện tử, đạt được mục tiêu theo đúng lộ trình số hóa của lực lượng cảnh sát giao thông.